Là đấy là một cái khó về nhận thức. Cái khó thứ hai nữa là đương nhiên đấy là cái nguồn lực đầu tư, nhận thức từ cấp quản lý đến doanh nghiệp, đến người chăn nuôi và các cái nguồn lực của xã hội hỗ.
Cái chuỗi này. Thay vì chúng ta hỗ trợ như thế là trực tiếp đơn lẻ đến các hộ chăn nuôi.
Thì chúng ta hãy tạo những chính sách để hỗ trợ thông qua doanh nghiệp, hỗ trợ thông qua hiệp hội, hợp tác xã để người ta tạo cái xâu chuỗi này. Và chính như thế người ta giúp nhà nước.
Những cái sâu chuỗi của từng các cái thương hiệu, từng cái doanh nghiệp, người ta tự xây ra thương hiệu của họ.
Và chúng ta gộp nhiều thương hiệu lại trở thành thương hiệu quốc gia.
Thì nhà nước phải có.
Những cái nguồn lực.
Để đầu tư, đầu tư hai khâu.
Khâu thứ nhất là cho đào tạo, nâng cao nhận thức.
Giáo dục đào tạo phổ cập cái kiến thức.
Như tôi vừa mới nói, quy trình quy phạm.
Hoàn thiện cái thể chế.
Cái thứ hai là có cái kinh phí.
Để hỗ trợ một cái phần.
Đầu tư vào những cái khâu.
Chẳng hạn như là khâu giết mổ.
Khâu chế biến. Nếu chúng ta không làm tốt khâu này.
Mà hơn 20.000.
Cái giết mổ nhỏ lẻ như thế này.
Thì chúng ta không bao giờ chúng ta mơ tưởng rằng.
Chúng ta có được cái sản phẩm an toàn.
Ví dụ như Thái Lan.
Chính phủ đầu tư.
Các cái nhà máy giết mổ chế biến.
Cho doanh nghiệp vào thuê.
Họ phải mất 5 năm.
Mới thay đổi được cái thói quen mà Thái Lan cái làm cách 10 năm rồi.
Mà là một nước.
Công nghiệp phát triển trước chúng ta như vậy.
Đây là cái câu chuyện ở Việt Nam.
Thì còn cái kinh nghiệm.
Của nước ngoài.
Thì ông có thể cho một vài ví dụ được không?
Kinh nghiệm của nước ngoài, ví dụ như tôi nói gần ngay.
Chúng ta đây là chẳng hạn như chúng ta học ở Thái Lan.
Thái Lan có thể xuất khẩu tới 4.
Tỷ đô la.
Về gia cầm.
Họ tổ chức những liên hiệp.
Chăn nuôi gia cầm xuất khẩu.
Theo những cái chuỗi khép kín như vậy.
Một mô hình tôi nói là tổ chức chuỗi và liên kết.
Trong đó gắn kết giữa người chăn nuôi, hợp tác xã này.
Và các liên minh này.
Và các cái tập đoàn bán buôn và bán lẻ.
Học Nhật Bản.
Nhật Bản là cũng là cái mô hình đất nhỏ.
Cũng sản xuất quy mô nhỏ.
Mà tổ chức cái chuỗi liên kết tuyệt vời.
Thế thì tôi cho là hoàn toàn là.
Các nước đi trước chúng ta.
Họ đã có những cái bài học nhãn tiền.
Mà rất thành công.
Chúng ta lấy những cái tinh hoa của họ.
Mà phù hợp với Việt Nam.
Chúng ta về tổ chức sản xuất của chúng ta.
Hướng người chăn nuôi chúng ta đi theo vậy.
Thì dăm ba năm sau chúng ta sẽ có những cái chuỗi rất là mạnh.
Mà chúng ta không thể khác được.
Bởi vì chăn nuôi của chúng ta vẫn hướng tới xuất khẩu.
Thì chúng ta không thể không tổ chức sản xuất.
Theo cái chuỗi liên kết như vậy.
Vâng, xin được cảm ơn ông.
Đưa ngành chăn nuôi phát triển theo tiêu chuẩn quốc tế.
Không chỉ là định hướng.
Mà còn là mục tiêu lâu dài của nền nông nghiệp nước ta.
Hy vọng với những giải pháp tiên tiến.
Không ngừng ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Vào sản xuất nông nghiệp.
Ngành chăn nuôi nói riêng và nông nghiệp Việt Nam nói chung.
Sẽ có những bước tiến mới.
Đóng góp chung vào sự phát triển kinh tế của nước ta.
Vâng, một lần nữa xin được trân trọng.
và chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Cũng xin được tạm dừng.